An toàn xã hội. Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị các đơn vị chăm lo chu đáo cho cán bộ chiến sĩ ứng trực, công nhân, người lao động làm việc tại công trường trong các ngày Tết, tạo không khí vui tươi, đón xuân đầm ấm, phấn khởi, hăng say lao động.
Quá trình triển khai dự án cần đảm bảo chất lượng, tiến độ đề ra và phải tuyệt đối an toàn.
Cũng trong ngày hôm nay tại Hà Nội, Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội phối hợp với Viện Khoa học Công nghệ.
Cục Kỹ thuật Hình sự Bộ Công an tổ chức hội thảo quốc gia đánh giá các giải pháp khoa học công nghệ sinh trắc học ADN.
Giọng nói, mống mắt phục vụ triển khai luật căn cước.
Thượng tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dự và phát biểu tại hội thảo.
Luật căn cước đã được thông qua tại kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 15 và chính thức có hiệu lực từ ngày 1 tháng 7 năm 2024.
Trong đó có nội dung quy định bổ sung thêm thông tin sinh trắc học ADN, giọng nói và mống mắt.
Phát biểu tại hội thảo, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc nhấn mạnh.
Việc áp dụng công nghệ sinh trắc học ADN, giọng nói, mống mắt không chỉ phục vụ cho lợi ích của cá nhân công dân.
Mà còn phục vụ cho sự phát triển của cả quốc gia.
Từ những kinh nghiệm triển khai của các quốc gia trên thế giới, đặt ra yêu cầu Việt Nam sẽ triển khai thực hiện như thế nào?
Để thuận tiện nhất, đạt được hiệu quả cao nhất.
Trên cơ sở đó, hội thảo là dịp để trao đổi, thảo luận cách thức triển khai ứng dụng.
Phải đảm bảo đáp ứng cơ sở phù hợp với chính sách pháp luật Việt Nam, thông lệ khu vực, quốc tế và tình hình thực tế của người dân.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc cũng khẳng định là cơ quan được giao, Bộ Công an cầu thị lắng nghe.
Tiếp thu đầy đủ những ý kiến của các đại biểu, nhà khoa học, chuyên gia trong nước và quốc tế để bổ sung.
Đồng thời báo cáo chính phủ lựa chọn phương án tối ưu nhất, hiệu quả nhất, tiết kiệm nhất.
Chống lãng phí, phục vụ phát triển của đất nước trong giai đoạn mới.
Hội thảo đã thu hút sự tham gia đông đảo của các chuyên gia, nhà khoa học trong nước và quốc tế.
Cũng như nhiều tập đoàn, công ty công nghệ hàng đầu của Việt Nam và thế giới.
Trên cơ sở đó, đánh giá tổng quan về công nghệ, giải pháp hạ tầng về sinh trắc học ADN.
Mống mắt, giọng nói, tiến tới bổ sung các tiêu chuẩn, quy chuẩn kỹ thuật nhằm phục vụ triển khai luật căn cước.
Trong hai ngày 3 và 4 tháng 2 vừa qua, cơ quan Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương phối hợp với Tổng công ty May 10.
Đã đến thăm tặng quà Tết cán bộ chiến sĩ công an các huyện Quản Bạ, Yên Minh, Đồng Văn và Mèo Vạc của tỉnh Hà Giang.
Đoàn đã trao tặng 400 suất quà Tết là chăn bông cho cán bộ chiến sĩ công an các huyện Quản Bạ, Yên Minh, Đồng Văn và Mèo Vạc.
Mặc dù công tác ở các xã thị trấn còn gặp nhiều khó khăn và điều kiện công tác đặc thù.
Nhưng các cán bộ chiến sĩ công an xã đã nỗ lực quyết tâm bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn xã.
Nhân dịp này, đoàn cũng trao tặng 100 suất quà Tết cho các em học sinh có hoàn cảnh khó khăn.
Tại ba trường phổ thông dân tộc bán chú tiểu học Sùng Là, phổ thông dân tộc bán chú tiểu học Lũng Cú, huyện Đồng Văn.
Và phổ thông dân tộc bán chú tiểu học Bảo Vinh, huyện Mèo Vạc.
Những hoạt động thiết thực ý nghĩa của đoàn công tác đã kịp thời động viên, chia sẻ một phần khó khăn.
Với các em học sinh cùng gia đình, khuyến khích các em vượt khó khăn, vươn lên trong học tập và cuộc sống.
Thưa quý vị, đã thành thông lệ cứ mỗi dịp Tết đến, các hoạt động tổ chức Tết cho người nghèo.
Đã được lực lượng công an tỉnh Quảng Bình quan tâm tổ chức nhằm mang đến một mùa xuân yêu thương.
Nghĩa tình đối với các gia đình nghèo có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn tại các địa bàn biên giới, vùng sâu, vùng xa.
thưa quý vị đã thành thông lệ cứ mỗi dịp tết đến các hoạt động thiết thực ý nghĩa của đoàn công tác đã kịp thời động viên chia sẻ một phần khó khăn
với các em học sinh cùng gia đình khuyến khích các em vượt khó khăn tại các địa bàn biên giới vùng xa
thưa quý vị đã thành thông lệ cứ mỗi dịp tết đến các hoạt động thiết thực ý nghĩa của đoàn công tác đã lực lượng công an tỉnh quảng bình quan tâm tổ chức nhằm mang đến một mùa xuân yêu thương

Công an tỉnh Quảng Ngãi, góp phần làm ấm lòng những người con xa quê hương trên đường về quê ăn Tết sau một năm mưu sinh vất vả. Mong muốn mọi người đón Tết thật vui vẻ, an toàn.
Tin an ninh trật tự, một ổ nhóm đánh bạc lựa chọn địa điểm là lán trại nằm biệt lập cách xa khu dân cư ít người qua lại, vừa bị công an huyện Nghĩa Đàn, tỉnh Nghệ An triệt xóa, bắt giữ 5 đối tượng.
Ngoài việc nằm xa khu dân cư thì việc lựa chọn các lán trại nằm biệt lập còn để các đối tượng dễ quan sát và tẩu thoát nếu bị phát hiện. Nhiều đối tượng tham gia đánh bạc trong ổ nhóm này đã có tiền án về nhiều tội danh.
Sau thời gian áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, Công an huyện Nghĩa Đàn đã phá thành công chuyên án, bắt 5 đối tượng đều trú tại huyện Nghĩa Đàn đang đánh bạc dưới hình thức đánh bài ba cây, thu giữ tại chiếu bạc trên 90 triệu đồng tiền mặt, một bộ bài tú lơ khơ, một xe ô tô bán tải, 5 điện thoại di động. Hiện Công an huyện Nghĩa Đàn đang tiếp tục đấu tranh mở rộng chuyên án.

Trật tự tại thôn Quan Lạn, xã Văn Lý, phát hiện Nguyễn Văn Huy có biểu hiện nghi vấn, tiến hành kiểm tra hành chính, lực lượng công an thu giữ 3 hộp pháo hoa nổ. Khám xét khẩn cấp nơi ở của Huy, cơ quan công an thu giữ hơn 3 kg pháo hoa nổ.
Đấu tranh khai thác, Huy khai nhận mua số pháo trên của Phạm Văn Lưu đang mang đi bán thì bị bắt. Mở rộng điều tra, cơ quan công an bắt Phạm Văn Lưu, thu giữ gần 20 kg pháo nổ.
Trên cơ sở xét hỏi tại tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Nguyễn Văn Huy 24 tháng tù giam, hình phạt bổ sung là 10 triệu đồng, và bị cáo Phạm Văn Lưu 36 tháng tù giam, hình phạt bổ sung là 20 triệu đồng về tội buôn bán hàng cấm.
Sáng nay trên quốc lộ 4A đoạn qua thôn Khuổi Sao, xã Chi Lăng, huyện Tràng Định, tỉnh Lạng Sơn đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng khiến hai người tử vong và một người bị thương.
Thời điểm xảy ra tai nạn, xe ô tô bán tải biển kiểm soát 29H 46542 do ông Bùi Quang Huy trú tại thành phố Hải Phòng điều khiển, chạy hướng Cao Bằng Lạng Sơn, bất ngờ bị mất lái và lao xuống vực bên phải, khiến cho lái xe và một hành khách trên xe tử vong, người còn lại bị thương.
Ngay sau khi tai nạn xảy ra, lãnh đạo Ủy ban nhân dân, Ban An toàn giao thông huyện Tràng Định đã có mặt tại hiện trường, chỉ đạo lực lượng chức năng phối hợp giải quyết, đưa người bị thương đi cấp cứu, đồng thời phân luồng điều tiết giao thông và hiện nguyên nhân vụ tai nạn đang được điều tra làm rõ.
Còn tại tỉnh Đồng Nai, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Long Thành vừa tiến hành khởi tố bắt tạm giam đối với đối tượng Vũ Tuấn An, 44 tuổi, trú tại xã Tân Hiệp, huyện Long Thành để điều tra về hành vi cướp giật tài sản.
Trước đó, khi phát hiện bà Nguyễn Thị Vệ, 68 tuổi, quê tỉnh Bình Phước đang nghe điện thoại, Tuấn An điều khiển xe máy áp sát cướp giật chiếc điện thoại rồi rồ ga tẩu thoát. Tuy nhiên, đối tượng đã bị lực lượng công an bắt giữ ngay sau đó. Vũ Tuấn An là đối tượng nghiện ma túy và đã từng bị đưa đi cai nghiện bắt buộc.
Thưa quý vị, bảo đảm tình hình an ninh trật tự, an toàn giao thông, trong đó xử lý vi phạm và chấn áp các loại tội phạm là nhiệm vụ được đặt lên hàng đầu của lực lượng chức năng.
Công an các tỉnh thành đã và đang tập trung tối đa lực lượng triển khai các nhiệm vụ để người dân đón Tết trong an toàn, ghi nhận tại tỉnh Bắc Giang. Mỗi dịp Tết đến, không ít những trường hợp đã cố tình sử dụng pháo nổ trái phép, gây nguy hiểm đến tính mạng, ảnh hưởng trực tiếp đến trật tự công cộng và bị xử lý theo quy định pháp luật. Chính vì vậy, công tác vận động tuyên truyền đến người dân chính là chìa khóa để giữ.
Vững, đảm bảo tình hình an ninh trật tự nói chung. Từng thôn làng đều được cán bộ công an xã xuống trực tiếp để phổ biến. Trao đổi với anh Lâm là anh em công an xã.
Các hộ dân, thứ nhất là tuyên truyền, hai nữa là các hộ thực hiện ký cam kết phòng chống pháo nổ. Trên tuyên truyền chúng tôi cũng 100% ủng hộ và nhất trí cái không tàng trữ chất nổ, chất cấm và vũ khí đấy, quân dụng cũng nhất trí. Chúng tôi ở đây 100% là cam kết ký là cam kết cho gia đình và học sinh.
Với nhiều hình thức tuyên truyền khác nhau, từ đó mỗi người dân chính là những người truyền tải thông điệp sống và làm việc theo quy định pháp luật một cách rộng rãi.
Được công an xã tuyên truyền, chúng tôi cũng cam kết là Tết là không dùng pháo nổ, không sử dụng trái phép những vũ khí tự chế.
Tăng cường công tác trực ban, thường trực sẵn sàng chiến đấu, đảm bảo cái lực lượng.
Và phương tiện sẵn sàng xử lý các tình huống phức tạp xảy ra trên địa bàn, phục vụ nhân dân đón Tết bình an và an ninh trật tự.
Bên cạnh công tác tuyên truyền, các đơn vị nghiệp vụ đã lên kế hoạch phòng ngừa để kịp thời phát hiện và ngăn chặn các đối tượng vi phạm hình sự về buôn lậu và ma túy.
Về việc thực hiện cái kế hoạch tấn công trấn áp tội phạm trong cái dịp trước và trong và sau Tết Nguyên đán thì hôm nay đội triển khai tổ chức họp để quán triệt.
Một là phân công nhiệm vụ đối với các đồng chí về các cái mục tiêu, cái chỉ tiêu công tác để thực hiện cái việc cao điểm.
Để thực hiện tốt thì các đồng chí cần nâng cao cái tinh thần trách nhiệm.
Thứ nhất là mỗi đồng chí phải bám sát cái địa bàn, bám sát cái đối tượng để có các cái biện pháp, đặc biệt là làm các công tác phòng ngừa.
Ngoài việc đấu tranh với các loại tội phạm, công tác đảm bảo tình hình trật tự an toàn giao thông nói chung được triển khai đồng bộ.
Các đơn vị tập trung xử lý những trường hợp.
Vi phạm là nguyên nhân chính dẫn đến các vụ tai nạn như vi phạm về nồng độ cồn và quá tốc độ cho phép.
Thưa quý vị, việc kiểm soát, kiểm tra về vi phạm nồng độ cồn được Công an tỉnh Bắc Giang triển khai một cách đồng đều và rộng rãi khắp các tuyến đường.
Từ quốc lộ cho đến đường nội thành, các tổ công tác được chia thành nhiều đường khác nhau để kiểm soát, kiểm tra tất cả các phương tiện di chuyển trên các tuyến đường.
Ý thức của người dân tăng cao, chính vì vậy hàng trăm phương tiện được kiểm tra, chỉ rất ít trường hợp vi phạm.